Tại kỳ họp thứ 10, Quốc hội khóa 9 đã quyết định điều chỉnh địa giới một số tỉnh để phù hợp với nhu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó tỉnh Sông Bé được tách ra thành hai tỉnh là Bình Dương và Bình Phước.
Như vậy, sau 20 năm hợp nhất, tỉnh Bình Phước được tái lập và đi vào hoạt động chính thức ngày 1 tháng.
Theo một đơn vị hành chính mới với 64 xã và thị trấn.
Trong 20 năm qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Bình Phước đã đoàn kết trải qua biết bao khó khăn thử thách.
Để tạo nên một Bình Phước của ngày hôm nay với nhiều thành tựu nổi bật.
Vào thời điểm mới được tái lập, Bình Phước vẫn còn là một trong những tỉnh nghèo nhất nước.
Kinh tế chủ yếu là nông, lâm nghiệp, còn công nghiệp và thương mại dịch vụ quá nhỏ bé, cơ sở hạ tầng hết sức nghèo nàn.
Đời sống nhân dân gặp nhiều khó khăn, thu nhập bình quân đầu người vào loại thấp nhất nước chỉ đạt 2,6 triệu đồng mỗi năm.
Tuy nhiên, dưới sự lãnh đạo của tỉnh ủy, các cấp ủy Đảng, chính quyền, đồng bào các dân tộc trong tỉnh.
Đã đoàn kết, đưa sức ra phát triển kinh tế để bắt nhịp cùng làn gió đổi mới của đất nước.
Nhờ đó, tình hình kinh tế xã hội được cải thiện, đời sống của nhân dân ngày càng được nâng lên.
Trước đây là nằm ở vùng địch quản chế, làm ăn kinh tế cũng rất là khó khăn.
Nhất là cứ chạy giặc chỗ này chỗ kia, bom đạn, chiến tranh thì không được, đời sống không được thoải mái như bây giờ. Bây giờ là có đất nước hòa bình rồi thì bà con yên tâm sản xuất, tăng gia đời sống.
Làm kinh tế phục vụ đời sống cho chính gia đình và bản thân. Năm 2016, thu nhập bình quân đầu người của tỉnh ước tính đạt khoảng 42 triệu đồng trên mỗi người của Bình Phước.
Tăng hơn 16 lần so với năm 1997. Cơ cấu nông lâm thủy sản chuyển dịch đúng định hướng.
Đến nay chỉ chiếm 33.
Trong cơ cấu nền kinh tế của tỉnh. Với chính sách thu hút đầu tư có nhiều đổi mới.
Đến nay, giá trị sản xuất công nghiệp đạt gần 30.000 tỷ đồng, tăng gấp 245 lần so với 20 năm trước.
Đặc biệt là thành tựu trong công tác xóa đói giảm nghèo.
Ngày mới thành lập, Bình Phước có gần 23.000 hộ đói nghèo, chiếm gần 18% dân số.
Thì đến năm 2000 cơ bản xóa được hộ đói và đến nay tỷ lệ hộ nghèo theo tiêu chuẩn đa chiều là 6,4.
Trở thành tỉnh có tỷ lệ giảm nghèo nhanh của vùng Đông Nam Bộ.

Cùng với kinh tế, Bình Phước cũng đã có những bước đột phá về hạ tầng giao thông, y tế và giáo dục.
Từ chỗ được xem là vùng trũng về giáo dục, đến nay mạng lưới trường lớp được quy hoạch và phát triển.
Kể cả ở những vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới.
Tỉnh đã hoàn thành công tác xóa mù chữ và phổ cập giáo dục tiểu học năm một nghìn chín trăm.
Và đạt phổ cập giáo dục trung học cơ sở cách đây 8 năm.